Chuyên án vẫn đang tiếp tục được lực lượng cảnh sát hình sự xác lập với quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc và Tết Nguyên đán Tân Sửu.